Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương vừa có công văn yêu cầu các sàn thương mại điện tử.
Giả soát và gỡ bỏ các loại máy thở, thuốc, thiết bị đo nồng độ oxy trong máu SPO2 vi phạm quy định thương mại.
Trong thời gian qua, lợi dụng tình hình dịch bệnh, nhiều đối tượng quảng cáo có bán các thiết bị hỗ trợ.
Việc điều trị covid mười chín tại nhà như các loại máy thở, thuốc, nhất là máy đo nồng độ oxy trong máu SPO2.
Với giá rất rẻ, chỉ từ vài chục nghìn đồng đến vài triệu đồng, được mô tả là có thể dùng để đo.
Chỉ số oxy trong máu, thậm chí là có thể phát hiện virus SARS-CoV-2.
Các thiết bị đo nồng độ oxy có đặc điểm chung hoặc là nhái các thương hiệu uy tín.
Hoặc có tên chung chung là oximeter, thiết kế nhỏ, dạng kẹp đầu ngón tay, dùng pin 3A.
Màn hình hiển thị hai thông số chính là SPO2, nhịp tim cùng nút bấm để khởi động.
Tuy nhiên, những thiết bị này có thiết kế lỏng lẻo, chất lượng nhựa kém.
Các mối nối không liền mạch có thể dùng tay để gỡ phần máy.
Theo các chuyên gia y tế, các thiết bị đo SPO2 chỉ cần thiết đối với các F0 bắt đầu có triệu chứng.
Chứ không phải là để phát hiện người mắc bệnh.
SPO2 chỉ là một trong những chỉ số giúp nhận biết sớm các trường hợp F có dấu hiệu chuyển nặng.
Phù hợp cho những ai đang theo dõi người thân đang là F0 tại nhà.
Bởi vậy người dân không nên nghe quảng cáo rồi mua sắm đủ thứ thiết bị.
Nhiều khi không cần thiết mà còn đưa đến những chỉ số sai biệt rất tai hại.